Tại hội nghị trực tuyến sơ kết công tác điều trị COVID-19 do Bộ Y tế tổ chức ngày 25 tháng 11.
Ông Lương Ngọc Khuê, Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế đã nêu lên lo ngại về các biến thể của SARS-CoV-2.
Ông Lương Ngọc Khuê, Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế cho biết, hiện tại dịch trên thế giới và Việt Nam vẫn hết sức phức tạp.
Ông Khoa nói chúng ta đã vượt qua giai đoạn gay cấn nhất của làn sóng dịch thứ tư.
Tuy nhiên vẫn cần phải chuẩn bị các điều kiện để đón các làn sóng dịch mới, không lơ là chủ quan.
Theo ông Khuê, hiện các chuyên gia đang rất lo ngại với các biến thể của SARS-CoV-2.
Không chỉ là Delta mà còn là Lambda, Delta Plus hay AI 4.
Đòi hỏi công tác chống dịch COVID-19 không được phép chủ quan lơ là.
Để nâng cao năng lực ứng phó của cơ sở y tế.
Theo ông Khuê, các địa phương có kế hoạch thiết lập cơ.
Sở thu dung điều trị người mắc covid mười chín và kế hoạch đảm bảo số giường hồi sức cấp cứu icu.
Tại các cơ sở khám chữa bệnh trực thuộc tỉnh, thành phố.
Bao gồm cả y tế tư nhân, sẵn sàng đáp ứng tình hình dịch ở cấp độ 4.
Đồng thời đảm bảo trang bị đủ cơ sở hạ tầng, trang thiết bị.
Nhân lực tương ứng với số giường ICU tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Bên cạnh đó, theo yêu cầu của Bộ Y tế, các tỉnh cần củng cố hạ tầng kỹ thuật.
Về oxy y tế tại các cơ sở khám chữa bệnh, các tuyến.
Để đảm bảo cung cấp oxy y tế tại các trạm y tế xã phường, thị trấn.
Và hệ thống oxy trung tâm để cung cấp oxy hóa lỏng, khí nén.
Đủ số vỏ chứa oxy như bồn, bình và chai khí oxy y tế.
Tại tất cả các cơ sở khám chữa bệnh từ tuyến quận huyện trở lên.
Ngoài ra, các địa phương triển khai thực hiện kế hoạch củng cố hệ thống khám chữa bệnh.
Sẵn sàng vừa điều trị bệnh nhân thông thường.
Vừa điều trị COVID-19, thực hiện chuyển tuyến khi vượt quá năng lực chuyên môn.
Các cơ sở khám chữa bệnh thực hiện nghiêm việc tổ chức phân luồng.
Sàng lọc các trường hợp nghi nhiễm đến cơ sở khám chữa bệnh để phát hiện ca bệnh.
Quản lý điều trị chặt chẽ ngay tại khu điều trị covid mười chín.
Tránh lây nhiễm chéo trong cơ sở khám chữa bệnh.
Cùng với đó, các cơ sở khám chữa bệnh thực hiện xét nghiệm.
Phát hiện SARS-CoV-2 cho các trường hợp có triệu chứng nghi mắc COVID-19.
Và xét nghiệm ngẫu nhiên.
Định kỳ để phát hiện ca bệnh trong cơ sở khám chữa bệnh.
Cũng theo yêu cầu của Bộ, các địa phương cần tăng cường đào tạo.
Tập huấn chuyên môn về hồi sức cấp cứu cơ bản và nâng cao cho bác sĩ.
Và điều dưỡng đáp ứng nhu cầu chăm sóc điều trị.
Đầu tư nguồn lực để đảm bảo triển khai hiệu quả kế hoạch củng cố hệ thống khám chữa bệnh.
Đặc biệt là các khoa hồi sức tích cực, đáp ứng công tác khám chữa bệnh thường quy và thu dung.
Điều trị COVID-19, giảm tỷ lệ tử vong do bệnh tật và COVID-19.
Để ứng phó với các biến thể của SARS-CoV-2 vừa qua.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã kêu gọi hệ thống y tế ở các quốc gia.
Phải có khả năng duy trì các dịch vụ y tế thiết yếu cho tất cả mọi người.
Ngay cả trong trường hợp khẩn cấp, đầu tư vào các chức năng y tế công cộng thiết yếu.
Cùng với quản lý rủi ro để có năng lực bền vững.
Cần đầu tư đúng mức cho hệ thống y tế đảm bảo luôn sẵn sàng.
Cho các trường hợp khẩn cấp về y tế, đảm bảo cho hệ thống y tế có đủ năng lực.
Để ngăn ngừa, phát hiện và ứng phó các mối đe dọa và tình huống khẩn cấp.
Về sức khỏe trong tương lai.
Để hệ thống y tế có khả năng phục hồi sau đại dịch và luôn sẵn sàng.
Ứng phó với các mối đe dọa mới trong tương lai.
Đòi hỏi phải cải cách đáng kể hệ thống y tế ở mỗi quốc gia.
Điều này đòi hỏi phải định hướng lại các khoản đầu tư.
Và chăm lo nguồn lực cho hệ thống y tế.
WHO khuyến cáo cần phải xem xét những thiệt hại đáng kể.
Từ các mối đe dọa sức khỏe cộng đồng làm ảnh hưởng đến nền kinh tế quốc gia.
Và cuộc sống hạnh phúc của người dân.
Mỗi quốc gia cần phải hành động để tăng cường và duy trì đầu tư thích đáng cho y tế.
Bao gồm cả nền tảng hệ thống y tế, sẵn sàng ứng phó khẩn cấp và quản lý rủi ro.
Phải xem y tế là trọng tâm trong phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Xây dựng một nền tảng chăm sóc sức khỏe ban đầu vững chắc.
Một cách hiệu quả và công bằng nhất để đạt được mức bao phủ sức khỏe toàn dân và an ninh y tế.
Đầu tư phát triển các chức năng y tế công cộng thiết yếu để nâng cao năng lực y tế cộng đồng toàn diện.
Và bền vững ở tất cả các cấp của hệ thống y tế.
Bao gồm cả năng lực cần thiết để quản lý rủi ro khẩn cấp về mọi hiểm họa.
Tích hợp các yêu cầu về an ninh y tế, khả năng sẵn sàng với các tình huống khẩn cấp.
Và quản lý rủi ro trong nỗ lực củng cố hệ thống y tế và ngược lại.
Đầu tư vào quản trị toàn xã hội với sự tham gia có ý nghĩa của cộng đồng và xã hội.
Khu vực tư nhân và tất cả các cơ quan quản lý ngành.
Đặc biệt là chú ý đến những người yếu thế trong xã hội bị ảnh hưởng bởi các tình huống khẩn cấp về y tế.
Thông tin tiếp theo đến từ Thứ trưởng Sơn cho biết tại hội nghị trực tuyến sơ kết điều trị COVID-19.
Hiện Việt Nam đã cơ bản kiểm soát được tình hình dịch bệnh sau hơn 5 tháng chống dịch quyết liệt.
Ngoài ra, Thứ trưởng Y tế Nguyễn Trường Sơn cho biết.
Tiêu chí số ca mắc mới trên 100.000 dân trên tuần không còn quan trọng.
Sắp tới sẽ chú trọng đánh giá số liệu ca nhập viện, ca bệnh nặng và tử vong.
Từ ngày 1 tháng 10 khi trở về tình trạng thích ứng linh hoạt.
Việt Nam đã thực hiện mục tiêu kép vừa chống dịch COVID-19 vừa phát triển kinh tế.
Tỷ lệ ca nhiễm ở các địa phương có số ca lớn như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương đã giảm sâu.
Tỷ lệ tử vong có lúc giảm xuống hơn 50 ca một ngày.
Tỷ lệ tiêm vaccine covid mười chín của người dân cũng tăng cao.
Sẽ sớm đạt mục tiêu miễn dịch cộng đồng.
Với hơn 75% người dân được tiêm hai mũi vaccine covid mười chín.
Với diễn biến dịch bệnh hiện nay.
Tiêu chí đánh giá 100.000 ca COVID-19 mới một tuần không còn quá quan trọng.
Xu hướng hiện nay là tập trung đánh giá tỷ lệ bệnh nhân nặng.
Nhập viện, tử vong và tình hình đáp ứng thu dung.
Điều trị của các địa phương để đánh giá tình hình dịch bệnh.
Thứ trưởng nói và thêm rằng sẽ khuyến khích người dân.
Tự phát hiện nhiễm, thông báo cho cơ quan y tế khi có triệu chứng.
Thì đến bệnh viện điều trị.
Theo quy định hiện hành, ba tiêu chí đánh giá cấp độ dịch là.
Tỷ lệ ca mắc mới tại cộng đồng trên số dân trên thời gian.
Độ bao phủ vaccine, đảm bảo khả năng thu dung điều trị của cơ sở khám chữa bệnh.
Tuy nhiên, cuối tháng 11 sẽ có một số điều chỉnh trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trong đó có những tiêu chí thích ứng này.
Cục Quản lý Môi trường Y tế phối hợp với một số cục vụ của Bộ Y tế.
Đang xây dựng chiến lược tổng thể phòng chống covid mười chín.
Thứ trưởng đề nghị các địa phương khi đánh giá cấp độ dịch càng chia nhỏ càng tốt.
Tới từng cụm dân cư, từng khu phố để có biện pháp nhỏ gọn, hiệu quả.
Đặc biệt làm sao chăm sóc y tế tiếp cận được người dân.
Để đảm bảo được điều đó, địa phương cần nâng cao năng lực đáp ứng điều trị.
Đặc biệt là cần nỗ lực cung ứng thuốc, đặc biệt là gói thuốc C.
Trong đó có Monupiravir.
Việt Nam đang thí điểm đã dùng gần 250.000 liều Monupiravir.
Kết quả sơ bộ hết sức khả quan.
Tỷ lệ âm tính sau khi sử dụng thuốc 5 ngày là 72.
Giảm tỷ lệ tử vong khoảng 50% so với không sử dụng, Thứ trưởng thông tin.
Thứ trưởng nói theo nghị quyết 128 của Chính phủ và hướng dẫn 4800 của Bộ Y tế.
Ba tiêu chí đánh giá cấp độ dịch là tỷ lệ ca mắc mới tại cộng đồng trên số dân trên thời gian.
Độ bao phủ vaccine, đảm bảo khả năng thu dung, điều trị của cơ sở khám chữa bệnh, các tuyến.
Tuy nhiên, cuối tháng 11 sẽ có một số điều chỉnh.
Trong công tác phòng chống dịch COVID-19, trong đó có những tiêu chí thích ứng này.
Cục Quản lý Môi trường Y tế phối hợp với các cục vụ của Bộ Y tế.
Đang xây dựng chiến lược tổng thể phòng chống dịch covid mười chín.
Lưu ý về việc đánh giá cấp độ dịch, lãnh đạo Bộ Y tế khuyến khích địa phương chia nhỏ quy mô đánh giá.
Không chỉ dừng lại ở phường xã mà có thể là tổ dân phố, cụm dân cư.
Theo ông, việc càng chia nhỏ càng dễ khoanh vùng kiểm soát.
Chia càng nhỏ càng gọn, y tế tiếp cận càng gần.
Thứ trưởng Sơn cũng cho rằng ba trụ cột trong chống dịch COVID-19 hiện nay.
Cần tập trung là cách ly, xét nghiệm, thu dung.
Điều trị COVID-19 tại các tuyến y tế cơ sở phải được hết sức coi trọng.
Công tác thu dung điều trị bệnh nhân nặng tầng 2, 3 phải được triển khai ngay tại địa phương.
Đồng thời tăng cường sử dụng thuốc kháng virus đường uống tại cơ sở y tế.
Làm giảm tình trạng bệnh nhân nặng.
Cùng với sử dụng thuốc Monopiravir, Việt Nam đã sử dụng thêm thuốc kháng virus Avigan.
Điều trị COVID-19 từ Nhật Bản.
Thuốc này được phân bổ cho các địa phương cấp cho điều trị bệnh nhân covid mười chín nhẹ.
Bộ Y tế cũng đã có kế hoạch phân bổ cho một số tỉnh thành phố.
Thuốc kháng thể kép điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng.
Các cơ sở y tế sẽ đưa vào sử dụng sớm nhất cho người bệnh.
Nhằm nâng cao chất lượng điều trị, giảm tỷ lệ tử vong.
Hiện cả nước có 95.932 f điều trị tại nhà.
Chiếm 51,9%, 10.491 ca ở khu cách ly.
tám bốn trăm linh sáu ca đang điều trị tại bệnh viện bốn mươi hai bốn mươi hai
Trong đó 3.462 ca nặng phải thở máy.
519 ca đang thở máy.
Gần 68 triệu người trên 18 tuổi được tiêm ít nhất một mũi vaccine covid mười chín.
Hơn 45 triệu người tiêm đủ hai liều vaccine.
Như đã nói, theo ông Lương Ngọc Khuê, Cục trưởng Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế cho biết.
Hiện nay, dịch trên thế giới và Việt Nam vẫn hết sức phức tạp.
Ông Khuê nói chúng ta đã vượt qua giai đoạn gay cấn nhất của làn sóng dịch thứ tư.
Tuy nhiên vẫn phải chuẩn bị các điều kiện để đón các làn sóng dịch mới, không lơ là chủ quan.
Những tin tức mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những tin tức COVID-19 tiếp theo.